Công dân Việt Nam về nước tránh dịch COVID-19, Bộ Công an vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam một giám đốc công ty để làm rõ về hành vi đưa hối lộ. Hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với ông.

Cộng xảy ra vào ngày 27 tháng 10 vừa qua tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc. Theo đó, do mâu thuẫn tranh chấp đất đai giữa nhóm của Võ Văn Lượng tức Hai Lượng và Bùi Minh Trung với nhóm của Khúc Văn Đoài, nhóm của Hai Lượng gồm hơn 50 đối tượng đã đến thửa đất của Đoài, sử dụng súng rượt đuổi và bắn nhóm của Đoài.
Hậu quả khiến hai người chết và bốn người khác bị thương.
Lực lượng công an đã truy bắt được 29 đối tượng, thu giữ hai khẩu súng, 19 viên đạn, một dấu giả của ấp, tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ tại hiện trường.
Đột nhập nhà một chủ tịch huyện ở tỉnh Đắk Lắk để cướp tài sản.
Bốn đối tượng đã bị bắt tạm giam về các hành vi cướp tài sản và che giấu tội phạm.
Trước đó, Giáp, Cường và Nghĩa.
Thuê xe ô tô đến nhà ông Vũ Văn Mỹ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Đến sáng cùng ngày, ông Mỹ đi làm và chỉ có vợ ở nhà một mình.
Lúc này Cường chờ trong xe, còn Giáp và Nghĩa đột nhập vào nhà, tháo hệ thống camera an ninh.
Dùng roi điện, bình xịt hơi cay khống chế vợ ông Mỹ cướp tài sản.
Mặc dù biết phần tài sản của Cường có được là do phạm tội nhưng Trương Công Việt vẫn giúp Cường mang vào rẫy cà phê cất giấu.
Nguyễn Văn Giáp, Phạm Minh Cường và Trần Vương Trọng Nghĩa đã bị khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Còn Trương Công Việt bị khởi tố về hành vi che giấu tội phạm.
Trong lúc tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng phòng chống tội phạm đường phố công an tỉnh Đồng Nai, gọi tắt là tổ công tác 161.
Đã phát hiện 6 đối tượng trú tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Thuận, Nam Định, Hòa Bình.
Trải chiếu, đặt gối nằm trước nhà một người dân ở tổ 4 khu phố 9 phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Để đòi nợ thuê gây mất an ninh trật tự.
Qua kiểm tra hành chính nhóm đối tượng trên, tổ công tác phát hiện một cuốn sổ ghi nợ.
Ba đối tượng không mang theo giấy tờ tùy thân.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai được một người phụ nữ thuê đòi hơn 100 triệu đồng.
Đã cho chủ nhà ở đó vay.
Để lấy được tiền, các đối tượng đã mang theo gối, chiếu, trải trước nhà con nợ, nằm nhằm gây áp lực.
Tổ công tác đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho công an địa phương tiếp tục xác minh.
Làm rõ, củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, trinh sát phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã phát hiện một đối tượng có hành vi giao bán chiếm đoạt trái phép thông tin của nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm, tạo điều kiện phát sinh các loại tội phạm khác.
Lợi dụng công việc được giao tại một cơ quan ở thành phố Đà Nẵng, từ giữa năm 2021 đến nay.
Đối tượng này đã truy cập vào hệ thống dữ liệu của cơ quan, thu thập trái phép nhiều trường thông tin của nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Sau đó lập một website giao bán trên mạng với giá giao động từ 200.000 đồng một thông tin.
Từ đó thu lợi bất chính hơn 300 triệu đồng.
Các quy định của pháp luật liên quan đến hành vi mua bán các thông tin riêng hợp pháp của các cơ quan tổ chức cá nhân trên mạng máy tính.
Mạng viễn thông mà không được phép của chủ sở hữu hoặc là người quản lý thông tin đó thì có rất nhiều các quy định.
Hành vi mua bán sử dụng thông tin trái phép của cá nhân tổ chức tiềm ẩn nguy cơ phát sinh rất nhiều loại tội phạm.
Đơn cử như là tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản này, rửa tiền.
Theo cơ quan công an, những thông tin mà đối tượng này thu thập trái phép để bán kiếm lời được tổng hợp từ nhiều trường thông tin khác nhau.
Trong đó có nhiều thông tin bí mật cá nhân như số điện thoại, địa chỉ nhà riêng, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Khi các thông tin này bị lộ, các cơ quan tổ chức cá nhân sẽ phải chịu nhiều phiền hà từ các cuộc gọi, spam thư điện tử.
Tin nhắn trèo kéo quảng cáo sản phẩm.
Thậm chí, từ những thông tin này, tội phạm sẽ có nhiều hình thức lợi dụng, từ đó tiềm ẩn những nguy cơ phát sinh rất nhiều hoạt động tội phạm như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Các đối tượng sau khi mà đã được cái thông tin cá nhân của nạn nhân thì chúng đóng giả cơ quan công an hoặc là viện kiểm sát để liên hệ với nạn nhân.
Đọc đúng thông tin của nạn nhân và thông báo đang bị điều tra liên quan đến vụ việc như là buôn bán ma túy hoặc là rửa tiền.
Thậm chí chúng còn làm giả các cái lệnh bắt tạm giam hoặc quyết định khởi tố bị can. Trên đó thì thể hiện đầy đủ chính xác các cái thông tin cá nhân của nạn nhân.
Từ đó thì dẫn đến là nạn nhân lo sợ và mất cảnh giác. Sau đó thì chúng yêu cầu nạn nhân là phải nộp một cái khoản tiền lớn vào cái tài khoản mà bọn chúng đưa ra.
Qua vụ việc này, cơ quan công an khuyến cáo các đơn vị, cơ quan, tổ chức cá nhân.
Cần nâng cao trách nhiệm của mình trong việc quản lý, bảo mật thông tin.
Khi phát hiện thông tin của mình hoặc người khác bị lộ lọt mà đang bị sử dụng vào hoạt động phạm tội và vi phạm pháp luật.
Thì cần kịp thời trình báo cho cơ quan chức năng để xác minh, ngăn chặn và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh vừa đấu tranh khám phá chuyên án đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề, tổng số tiền đánh bạc khoảng 2,7 tỷ đồng một ngày.
Ngày 18 tháng 10, ban chuyên án đã lập nhiều tổ công tác khám xét nơi ở của Kiềng Thị Nga.
Sinh năm 1978, trú tại đường Hùng Vương, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Và 11 đối tượng liên quan trong chuyên án đều trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, 12 đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với nhiều đối tượng khác ở trong và ngoài tỉnh bằng hình thức ghi số lô số đề.
Thông qua sử dụng ứng dụng internet, mạng xã hội Zalo với tổng số tiền đánh bạc khoảng 2,7 tỷ đồng một ngày.
Cơ quan công an đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Những năm trước đây trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, tội phạm tín dụng đen có thời điểm hoạt động hết sức phức tạp.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn. Trước tình hình đó, lực lượng công an trên toàn tỉnh đã vào cuộc đấu tranh triệt phá.
Và làm tan giã hàng chục băng nhóm, khởi tố hơn 100 bị can.
Kết quả này đã từng bước đẩy lùi nạn cho vay lãi nặng, đem lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho người dân.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một bộ phận người dân ở các buôn làng.
Rất nhiều nhóm đối tượng từ các tỉnh phía Bắc ồ ạt kéo vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen.
Với những lời mời chào ngon ngọt như cho vay nhanh gọn, thủ tục đơn giản, chỉ cần sổ hộ khẩu.
Chứng minh nhân dân, cả vé xe là có thể vay từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng.
Vì cần tiền để sản xuất, sinh hoạt, trang trải cuộc sống mà rất nhiều người dân ở các buôn làng Đắk Lắk.
Đã sớm trở thành nạn nhân của tín dụng đen.
Gọi 30 phút nó tới nhà ngay ạ. Rồi xong rồi nó xuống nhà thì 30 phút nó làm giấy tờ thì giao tiền thôi.
Không có cái gì hết. Rồi đến ngày đi lấy nợ thì không có tiền trả hoặc là trễ một ngày.
Thì nó dọa đòi chém giết hoặc là chặt gần chặt cổ vậy đó.
Trước thực trạng phức tạp của tội phạm tín dụng đen, thực hiện chỉ thị số 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường phòng ngừa đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã chỉ đạo lực lượng công an toàn tỉnh triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh, bóc gỡ, xử lý triệt để các nhóm tín dụng đen ẩn náu hoạt động trên địa bàn.
Khoảng cuối năm 2018 thì tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Diễn biến trên địa bàn hết sức phức tạp.
Lực lượng công an Đắk Lắk chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự đã xây dựng kế hoạch.
Và tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tiến hành xác minh.
Xử lý đối với loại tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn.
Sau 3 năm thực hiện chỉ thị 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện, đấu tranh triệt xóa, làm tan rã 57 nhóm với gần 260 đối tượng.
Đối tượng hoạt động riêng lẻ, 29 cơ sở kinh doanh liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Khởi tố 42 vụ án với hơn 100 bị can về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản và cố ý gây thương tích. Lãi suất thì cao nhất là 10.000 đồng một triệu một ngày và thấp nhất là 3.000 đồng. Và ngoài ra thì có cái hình thức cho vay tiền góp nữa thì lãi suất.

Một đến nay thì em cho 6 khách hàng vay tiền và trong đó có 4 người dùng ảnh nóng để thế chấp vay tiền. Mục đích là nếu mà khách hàng không trả tiền thì em dùng những hình ảnh nóng đó.
Để uy hiếp tinh thần buộc khách hàng trả tiền cho em.
Thời gian tới, tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Khi những phương thức thủ đoạn cũ bị công an lật tẩy.
Các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn, nhiều biến tướng mới khó phát hiện hơn.
Và rất liều lĩnh manh động.
Vì vậy, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần hết sức tỉnh táo.
Khi cần vay mượn tiền nên đến các ngân hàng, tổ chức tín dụng được nhà nước cho phép hoạt động.
Để tránh sập bẫy của tội phạm tín dụng đen.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Tin bão trên Biển Đông.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13.
Độ Vĩ Bắc, 122,6 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Tức là từ 89 đến 102 km một giờ, giật cấp 12.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng biển phía đông của khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp mười hai.
Biển động rất mạnh.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Hôm nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn ban hành công điện số 37 CDQG.
Gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận.
Các bộ ngành liên quan để chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền, bao gồm cả tàu vận tải.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các tỉnh thành phố tổ chức theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời.
Về diễn biến bão để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Ngoại giao liên hệ với các quốc gia trong khu vực đề nghị tạo điều kiện cho ngư dân và tàu cá vào tránh trú và hỗ trợ cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu. Thông tấn xã Việt Nam, Đài.
Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, các cơ quan thông tin đại chúng ở trung ương và địa phương tăng cường thông tin truyền thông.
Về diễn biến bão cũng như công tác chỉ đạo ứng phó, khắc phục hậu quả.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Liên quan đến vụ sạt lở mỏ titan Nam Suối Nhum, tỉnh Bình Thuận làm 4 công nhân tử nạn.
Ông Nguyễn Văn Phúc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hàm Thuận Nam đã có thông tin mới về vụ việc.
Theo đó, quá trình di rời cát thải, công ty đã không xây dựng phương án, không có phương án bảo đảm an toàn lao động.
Cho công nhân và công nhân không được trang bị các phương tiện thiết bị bảo hộ an toàn lao động.
Theo báo cáo, vào lúc 17 h 30 phút ngày 15 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam.
Nhận được tin báo tại khai trường 1 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Tân Quang Cường.
Xảy ra sự cố sạt lở cát dẫn đến vùi lấp bốn công nhân đang làm việc.
Công tác tìm kiếm được thực hiện liên tục đến 12 h 50 phút ngày 18 tháng 10.
Đã phát hiện thi thể nạn nhân thứ tư bị vùi lấp.
Quá trình điều tra xác định, thời điểm tổ chức di rời cát thải tại bãi thải thuộc khai trường 1.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Tân Quang Cường không xây dựng phương án để tổ chức di rời.
Không có phương án bảo đảm an toàn lao động cho công nhân, công nhân không được trang bị các phương tiện.
Thiết bị bảo hộ an toàn lao động.
Căn cứ tính chất, mức độ của vụ việc và tài liệu điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện và Viện Kiểm sát Nhân dân huyện đã họp thống nhất.
Phân công tin báo vi phạm các quy định về an toàn lao động để tổ chức xác minh theo quy định.
Theo thông tin từ Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dịch cúm gia cầm vẫn được ghi nhận rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương.
Vì vậy, Cục Y tế Dự phòng đã có công văn về khuyến cáo phòng chống lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân không ăn da cầm.
Các sản phẩm da cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc, bảo đảm ăn chín uống sôi.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán da cầm và sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện da cầm ốm chết, tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng.
Mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Khi có biểu hiện cúm như sốt, ho, đau ngực, khó thở có liên quan đến da cầm.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.